Bắt thời cơ thuận lợi, tăng cường đánh giá dự báo sát nguy cơ thách thức đặt ra liên quan đến công tác đảm bảo an ninh trật tự, tiếp tục cải tiến nâng cao hiệu quả công tác lãnh đạo chỉ huy, cải tiến lề lối làm việc, đề cao trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu đơn vị. Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu Công an thành phố Hà Nội cần chủ động bám sát những nhiệm vụ trọng tâm của Bộ và của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố để cụ thể hóa thành các kế hoạch, chương trình công tác sát với tình hình, tiếp tục giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, góp phần quan trọng trong thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của thành phố.
Năm 2020 là năm có nhiều hoạt động sự kiện quan trọng và ngày lễ lớn.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an thành phố Hà Nội cần chủ động xây dựng kế hoạch, phương án đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Trước mắt, Công an thành phố Hà Nội cần tập trung triển khai thực hiện quyết liệt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Giáng sinh, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Sáng nay phát biểu tại Hội thảo khoa học cấp bộ đào tạo cán bộ an ninh đáp ứng yêu cầu tăng cường cán bộ cho cơ sở do Học viện An ninh Nhân dân tổ chức.
Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, đây là hội thảo khoa học rất quan trọng, cấp thiết trong thời điểm Bộ Công an đang triển khai thực hiện chủ trương tăng cường cán bộ cho cơ sở.
Tại hội thảo, các đại biểu đã được nghe các báo cáo tham luận trong tổng số 40 bài tham luận đánh giá, làm rõ quan điểm, chủ trương của Bộ Công an về tăng cường cán bộ cho cơ sở và những vấn đề đặt ra trong đào tạo, bồi dưỡng cán bộ an ninh.
Thực tiễn thực hiện chủ trương tăng cường cán bộ cho cơ sở của công an các đơn vị địa phương và những bài học kinh nghiệm, phương hướng, giải pháp tổ chức đào tạo cán bộ an ninh đáp ứng yêu cầu tăng cường cán bộ cho cơ sở.
Phát biểu tại hội thảo, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định đây là hội thảo khoa học rất quan trọng, cấp thiết trong thời điểm Bộ Công an đang triển khai thực hiện chủ trương tăng cường cán bộ cho cơ sở.
Hội thảo nhằm đánh giá thực tiễn, triển khai chủ trương của công an các đơn vị địa phương và những vấn đề đặt ra trong công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công an để đáp ứng yêu cầu thực tiễn, bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở hiện nay. Đánh giá thực tiễn công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ an ninh hiện nay và những vấn đề còn hạn chế, bất cập, từ đó đề xuất những phương hướng, giải pháp nâng cao hiệu quả, chất lượng công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ an ninh, đáp ứng yêu cầu tăng cường cán bộ cho cơ sở, góp phần bảo.
Cơ sở trong tình hình hiện nay. Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đề nghị sau hội thảo này cần tiếp tục nghiên cứu, làm rõ, chuẩn hóa nội hàm công an cơ sở, các chỉ số về công an cơ sở, từ đó thống nhất nhận thức và triển khai thực hiện chủ trương của Bộ hiệu quả, đặc biệt trong vấn đề đào tạo, bồi dưỡng cán bộ hiện nay, đáp ứng yêu cầu tăng cường cho cơ sở.
Cần xây dựng hoàn thiện quy chế phối hợp giữa cảnh sát cơ động với các đơn vị trong và ngoài trong công tác bảo vệ mục tiêu, đó là nhấn mạnh của Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện Nghị định 37 của Chính phủ, quy định các mục tiêu quan trọng về chính trị, kinh tế, ngoại giao, khoa học kỹ thuật, văn hóa xã hội do lực lượng cảnh sát nhân dân có trách nhiệm vũ trang canh gác bảo vệ và trách nhiệm của cơ quan tổ chức liên quan. Hội nghị được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội. Báo cáo tại hội.
Nghị cho thấy trong 10 năm qua, lực lượng cảnh sát bảo vệ đã tổ chức bảo vệ tuyệt đối an toàn 645 trên 645 mục tiêu, bảo vệ an toàn hơn 38.000 hội nghị meeting, gần 16.000 lượt cán bộ cấp cao của Đảng, Nhà nước và 4.200 đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc tại mục tiêu bảo vệ.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cần kiểm soát đầy đủ, chặt chẽ các phương án xuyên suốt từ trung ương tới địa phương, tập trung làm tốt công tác nắm, phân tích, dự báo tình hình, chủ động về phương án, tổ chức lực lượng vũ trang, canh gác, bảo đảm tuyệt đối an toàn các mục tiêu trong bất kỳ tình huống nào. Tổ chức tốt công tác phối hợp giữa lực lượng cảnh sát bảo vệ mục tiêu với các lực lượng nghiệp vụ an ninh, cảnh sát. Bên cạnh đó, cần chú trọng nâng cao chất lượng công tác huấn luyện.
Nhằm tăng cường sức mạnh và khả năng sẵn sàng chiến đấu của lực lượng cảnh sát cơ động.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phối hợp chặt chẽ với Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp và các cơ quan liên quan sớm nghiên cứu đề xuất Chính phủ sửa đổi bổ sung Nghị định số 37 cho phù hợp với yêu cầu thực tiễn, đề xuất xây dựng hoàn thiện quy chế phối hợp giữa cảnh sát cơ động với các đơn vị trong và ngoài ngành trong công tác bảo vệ mục tiêu.
Nhân hội nghị này, Bộ Công an đã tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong 10 năm triển khai thực hiện Nghị định số 37.
Thực hiện chủ trương của Bộ Công an về việc bố trí công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã, trong thời gian qua tại công an các địa phương đã có nhiều lượt cán bộ chiến sĩ được điều động về làm chỉ huy công an xã, góp phần giải quyết kịp thời những vấn đề về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Trong phóng sự sau đây, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ những nữ chiến sĩ tự nguyện về công tác tại cơ sở.
Hơn 20 năm công tác trong ngành, từng là đội phó đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Phủ Lý, Trung tá Lương Thị Vân Anh đã tình nguyện viết đơn về cơ sở và được lãnh đạo công an tỉnh Hà Nam phân công nhiệm vụ đảm nhiệm chức danh là trưởng công an xã Liêm Tuyền.
Tuy mới về địa bàn phụ trách được hơn 4 tháng, bằng việc trực tiếp xuống địa bàn nắm bắt tình hình, giải quyết nhanh những vụ việc khi mới phát sinh.
Hình ảnh trưởng công an xã vừa là lực lượng công an chính quy, vừa là nữ đã nhận.

Còn đối với Trung úy Đào Minh Trâm, hiện là Phó trưởng Công an thị trấn Quế, huyện Kim Bảng, cũng là một trong những người đầu tiên làm đơn xung phong về xã.
Với tâm niệm, thử sức ở một lĩnh vực công tác mới là cơ hội để bản thân trưởng thành, hoàn thiện hơn.
Trung úy Đào Minh Trâm cùng với các đồng chí công an chính quy được tăng cường về xã đã triển khai nhiều cách làm hay, phục vụ tốt nhu cầu ngày càng cao của nhân dân.
Trong đó có việc tiếp nhận, giải quyết các thủ tục hành chính cho công dân một cách nhanh nhất.
Tôi cảm thấy những nữ chiến sĩ ở đây có thái độ chuyên môn rất là tốt, về công việc giải quyết rất là nhanh, nhất là đồng chí Trâm.
Khi mà tiếp xúc với dân thì mình cũng rút được ra những cái mà mình còn hạn chế là trong giao tiếp, trong cư xử với công dân.
Để mà mình nâng cao được cái tinh thần, bản lĩnh của bản thân, trau dồi được kiến thức.
Thực tế hơn.
Hiện trong tổng số 173 đồng chí công an chính quy được tăng cường về đảm nhiệm các chức danh công an xã ở 57 xã trên toàn địa bàn tỉnh Hà Nam, có 5 đồng chí là nữ.
Đây là kết quả từ việc phát động phong trào thi đua, tăng tính tự giác đăng ký về công tác tại công an xã.
Và theo dự kiến, số lượng đồng chí là nữ được tăng cường về xã sẽ tăng lên khi Hà Nam triển khai việc luân chuyển điều động công an chính quy ở 105 xã thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Thực hiện cái nhiệm vụ công tác chuyên môn thì các chị còn phải thực hiện cái thiên chức làm vợ làm mẹ, thế và những cái khó khăn về giới.
Tuy nhiên thì nếu mà chị em khắc phục được những cái khó khăn đó thì tôi nghĩ rằng đây lại là một môi trường cũng rất là thuận lợi để có thể chị em có thể khẳng định được bản thân và trưởng thành nhanh hơn.
Có ý định xuống xung phong xuống làm trưởng công an xã thì tôi cũng phải động viên thuyết phục ông xã.
Đến hiện tại bây giờ là xã cũng hoàn toàn ủng hộ với cái.
Cũng rất may là.
Được gia đình ủng hộ, bạn bè anh em, đồng chí đồng đội.
Nên là trong quá trình xuống công tác tại cơ sở thì tôi cũng đã phát huy được cái.
Ban đầu cũng đã phát huy được cái khả năng năng lực của bản thân.
Sẽ còn những khó khăn đòi hỏi sự hy sinh, dấn thân.
Nhưng với tinh thần của một người chiến sĩ công an nhân dân, đi bất cứ đâu, làm bất cứ việc gì Đảng và nhân dân cần đến.
Đã và đang có rất nhiều tấm gương nữ chiến sĩ công an nhân dân tình nguyện xuống cơ sở.
Công hiến vì sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.